Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Mikhail Mishustin.
Trên tinh thần tin cậy và cởi mở, hai thủ tướng đã trao đổi về hợp tác Việt-Nga trong bối cảnh dịch bệnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ và sát cánh cùng Liên bang Nga trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Về phần mình, Thủ tướng Nga Mishustin đánh giá cao cách Việt Nam kiểm soát bệnh dịch.